Chiều 10 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết toàn bộ 400 trường hợp thuộc nhóm F1 với 3 bệnh nhân COVID-19 tại Đắk Lắk đều có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1, sức khỏe tốt.
Hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk vẫn đang theo dõi sức khỏe định kỳ hàng ngày và sẽ tiếp tục làm xét nghiệm lần 2 trước khi các trường hợp này hết thời hạn cách ly tập trung 14 ngày.
Đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã triển khai 10 khu cách ly với khả năng tiếp nhận hơn 2.300 người từ vùng có dịch tiếp xúc gần với các ca dương tính với COVID-19 để cách ly điều trị.